Thưa quý vị, An Giang không chỉ nổi tiếng với cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp.
Cùng nét văn hóa đặc sắc riêng có mà quê hương Bảy Núi còn lưu giữ rất nhiều.
Làng nghề thủ công truyền thống mang đậm văn hóa đồng bằng Nam Bộ.
Để gìn giữ và phát huy các giá trị của làng nghề thì thời gian qua.
Tỉnh đã tăng cường nhiều giải pháp, nhất là hỗ trợ vốn, đào tạo nghề.
Đặc biệt là kết hợp phát triển du lịch gắn với phát triển làng nghề.
Vận dụng linh hoạt, lồng ghép nguồn giống từ các chương trình mục tiêu quốc gia.
Như chương trình phát triển kinh tế xã hội dùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Chương trình giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh An Giang đã kịp thời hỗ trợ, đầu tư khôi phục, duy trì và phát triển nhiều làng nghề.
Hiệu quả rõ nét phải kể đến các làng nghề mộc ở chợ mới.
Nhờ được đầu tư máy móc trang thiết bị, công nghệ hiện đại.
Nên sản phẩm của làng nghề luôn đa dạng, chất lượng tốt.
Thị trường ngày càng mở rộng, nguồn thu ổn định. Làng nghề được công nhận thì có những cái chế độ chính sách của nhà nước hỗ trợ, thí dụ như là cái đường dây điện cộng thêm.
Chế độ chính sách của nhà nước hỗ trợ mua sắm máy móc thiết bị để thay đổi thì làng nghề có cái chuyển biến khá hơn. Làng nghề mộc Trợ Thủ thì nhìn chung thì đã góp phần vào cái sự phát triển của địa phương thì rất lớn. Doanh thu của lợi nhuận của một hộ bình quân thì ước đạt khoảng 50 triệu đồng trên một hộ. Đặc biệt, với giải pháp phát triển du lịch gắn với phát triển làng nghề truyền thống.
Đã tạo luồng gió mới, góp phần phát huy tốt hơn các giá trị văn hóa truyền thống của địa phương.
Đồng thời tăng thu nhập cho nhiều hộ dân tham gia làm du lịch.
Cho đến thời điểm này cũng liên kết tốt các công ty du lịch.
Cái khởi sắc như vậy, khách càng ngày càng đông như vậy.
Cũng như là thu hút nhiều người ở trong cộng đồng.
Muốn tham gia việc làm như ở đây cũng có bánh bò rồi có.
Vấn đề ẩm thực, rồi giới thiệu những ngôi nhà cổ.
Toàn tỉnh An Giang có 29 làng nghề truyền thống.
Hàng năm giúp tạo việc làm cho hơn 12.200 lao động.
Đây là nhóm nghề đặc thù nên việc bảo tồn và phát triển có giai trò rất quan trọng.
Theo đó, tỉnh An Giang đang tập trung giải pháp thực hiện tốt các dự án phát triển.
Các làng nghề truyền thống theo từng ngành nghề, lĩnh vực.
Trong đó chú trọng ứng dụng công nghệ mới vào sản xuất.
Đa dạng sản phẩm phù hợp với thị trường tiêu thụ.
Gắn với phát triển sản phẩm du lịch.